Trong từng giai đoạn lịch sử. Với hơn 800 trang, kết cấu gồm 3 phần, cuốn sách không chỉ là minh chứng cho bước trưởng thành, phát triển về tư duy và thành tựu của đối ngoại, ngoại giao Việt Nam, mang bản sắc cây tre Việt Nam độc đáo, đặc sắc, mà còn góp phần hoàn thiện hệ thống lý luận và cơ sở thực tiễn xây dựng chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của nước ta.

Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, từ đầu năm 2023 đến nay, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ, ban ngành, từ trung ương đến địa phương, lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò nòng cốt, triển khai quyết liệt các kế hoạch, giải pháp, phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm, đạt được những kết quả tích cực.
Nhìn tổng thể chung, tình hình an ninh trật tự, tội phạm và vi phạm pháp luật ở nước ta cơ bản được kiểm soát tốt.
Môi trường xã hội được duy trì an ninh, an toàn để phục vụ phát triển kinh tế xã hội đất nước. Đây là sự nỗ lực, cố gắng rất lớn để Việt Nam vẫn là điểm đến an ninh an toàn trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động rất phức tạp như hiện nay.
Trên từng lĩnh vực cũng có những vấn đề nổi lên cần quan tâm giải quyết. Trong phát biểu thảo luận, các vị đại biểu Quốc hội cũng đã chỉ ra nhiều vấn đề còn tồn tại, hạn chế, khó khăn, vướng mắc trong công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Theo thống kê chúng tôi hiện nay có khoảng độ có 20 đại biểu đã tham gia về một số những vấn đề đòi hỏi yêu cầu nâng cao chất lượng công tác phòng chống tội phạm và cũng có đề nghị.

Chính phủ và Bộ Công an rất mong tiếp tục nhận được sự quan tâm, ủng hộ, giám sát của Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội đối với những vấn đề liên quan, góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật trong thời gian tới.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp đồng chí Chu Kiến Quốc, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Tham mưu trưởng Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định hiện nay quan hệ hợp tác đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc thể hiện rất rõ trên nhiều lĩnh vực, trong đó hợp tác quốc phòng an ninh là trụ cột và là điểm sáng trong tổng thể quan hệ hai nước, góp phần quan trọng vào hòa bình thịnh vượng, phát triển của thế giới và khu vực.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng đoàn đại biểu Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc do đồng chí Chu Kiến Quốc dẫn đầu sang thăm Việt Nam và làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ.
Động, Bộ Công an Việt Nam.
Để phát triển hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, tập trung nghiên cứu, xây dựng và sớm ký kết thỏa thuận hợp tác trên một số lĩnh vực mà hai bên có cùng chức năng, nhiệm vụ để tạo khuôn khổ pháp lý, triển khai các hoạt động hợp tác cụ thể, nghiên cứu, hỗ trợ tổ chức các khóa đào tạo, huấn luyện cán bộ dành cho lực lượng chống khủng bố, chống biểu tình, bạo loạn, bảo
Mục tiêu, chia sẻ kinh nghiệm công tác, cùng diễn tập chung, phối hợp với nhau để giải quyết những vấn đề chung như cứu nạn, cứu hộ, thường xuyên tổ chức giao lưu văn hóa, luyện tập võ thuật, thể thao, văn nghệ.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, đồng chí Chu Kiến Quốc khẳng định Trung Quốc rất coi trọng mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống lâu đời giữa hai nước, chúc mối quan hệ giữa hai đảng, hai nước và hai cơ quan ngày càng phát triển ổn định, hiệu quả, thực chất, lâu dài.
Khẳng định sẽ làm hết sức mình để đưa mối quan hệ hợp tác giữa Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc và Bộ Công an Việt Nam phát triển hơn nữa dựa trên những cơ sở có sẵn.
Nằm trong khuôn khổ các hoạt động của diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Ninh Bình năm 2023, vào chiều ngày hôm nay 21 tháng 11, Công an tỉnh Ninh Bình tổ chức diễn tập thực binh phương án xử trí tình huống phòng chống tập trung đông người, gây rối an ninh trật tự, bạo loạn, đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin và chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Dự diễn tập có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Diễn tập gồm 3 phần.
Diễu hành phương tiện.
Biểu dương lực lượng.
Thực binh giải quyết tập trung đông người, phá rối an ninh, bạo loạn.
Và thực binh đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin, chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Thông qua diễn tập góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo của cấp ủy Đảng, sự điều hành của chính quyền và lãnh đạo, chỉ huy các cấp trong công an nhân dân.
Nâng cao khả năng huy động bốn tại chỗ.
Năng lực tư duy, trình độ nghiệp vụ kỹ thuật, chiến thuật, ý thức trách nhiệm, chỉ huy tác chiến của lãnh đạo, chỉ huy các cấp và cán bộ chiến sĩ lực lượng công an toàn tỉnh trong ứng phó với tình trạng khẩn cấp về quốc phòng an ninh.
Tăng cường công tác phối hợp, khả năng sẵn sàng chiến đấu giữa các lực lượng công an, quân sự với cấp ủy chính quyền, các sở ban ngành đoàn thể ở địa phương, bảo đảm không bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Đồng thời chủ động cảnh báo răn đe các thế lực thù địch phản động có âm mưu phá hoại, gây rối trật tự, tập trung biểu tình bạo loạn khủng bố.
Đây cũng là dịp biểu dương lực lượng phương tiện và kiểm tra đánh giá tính năng, tác dụng hiệu quả thực tế của vũ khí, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ, phương tiện cơ giới, thông tin liên lạc hậu cần để bổ sung, trang bị đảm bảo đầy đủ, phù hợp, đáp ứng yêu cầu sẵn sàng chiến đấu trong tình hình mới, góp phần bảo đảm tốt an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường ổn định, thuận lợi phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao đoàn đại biểu Trung tâm Hợp tác An ninh và Thực thi Pháp luật Mekong Lan Thương do ngài Yu Sao Wen, quyền Tổng thư ký Trung tâm Hợp tác An ninh và Thực thi Pháp luật Mekong Lan Thương làm trưởng đoàn.
Chào mừng ngài Yo Sao Wen cùng đoàn đại biểu Trung tâm Hợp tác An ninh và Thực thi Pháp luật Mekong Lan Thương sang thăm làm việc tại Việt Nam, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Sau 5 năm hình thành và phát triển, cơ chế hợp tác Mekong Lan Thương đã đạt được những bước tiến quan trọng. Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao các hoạt động phối hợp trong lĩnh vực phòng chống tội phạm do trung tâm tổ chức.
Thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam đề nghị trung tâm tiếp tục tăng cường hơn nữa trao đổi thông tin liên quan đến các hoạt động mua bán người, buôn lậu qua biên giới nhằm đưa ra những cảnh báo chung giúp cơ quan các nước sớm có biện pháp phòng chống tội phạm này.
Tổ chức các chương trình tập huấn, chiến dịch nâng cao năng lực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia cho cán bộ thực thi pháp luật các nước.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp, ngài Yo Sao Wen đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Trung tâm Hợp tác An ninh và Thực thi Pháp luật Mekong Lan Thương và Bộ Công an Việt Nam trong thời gian qua.
Chúc mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan chức năng ngày càng phát triển. Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an và Bộ Quốc phòng đã tiến hành công tác kiểm tra kết quả thực hiện nghị
chúc mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan chức năng ngày càng phát triển
Công an, quân sự, biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã làm tốt công tác tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương các cấp, triển khai toàn diện và hoàn thành tốt các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự, góp phần phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Qua kiểm tra từ tỉnh đến cơ sở, đoàn kiểm tra đã ghi nhận biểu dương ba lực lượng đã phối hợp hiệp đồng chặt chẽ, triển khai thực hiện tốt Nghị định 03 của Chính phủ.
Đồng thời, đề nghị các đơn vị tiếp tục phối hợp, thực hiện tốt công tác giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tiếp tục làm tốt công tác phối hợp, thực hiện tốt Nghị định số 03 của Chính phủ và tăng cường kiểm tra việc thực hiện ở cơ sở, nâng cao hiệu quả công tác phối hợp, bám nắm tình hình và địa bàn, kịp thời trao đổi thông tin, tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương các chủ trương giải pháp trong công tác đảm bảo quốc phòng an ninh, góp phần xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, biên phòng toàn dân.
Vững chắc, góp phần giữ vững ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thưa quý vị, hôm nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc thi hành kỷ luật đối với hai nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cụ thể, theo quyết định số 1443 QĐ-TTg thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đối với ông Đặng Huy Hậu do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 997 của Ban Bí thư.
Theo quyết định số 1444 QĐ-TTg, thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đối với bà Vũ Thị Thu Thủy do đã có những vi phạm, khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 995 của Ban Bí thư.